Bệnh nhân là ông Hát, ngụ tại phường 8 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Đến khám trong tình trạng tiểu khó, tiểu ngắt quãng đã lâu.
Trước đó, ông Hát có uống thuốc điều trị tiền liệt tuyến trong nhiều năm.
Nhưng bệnh tình ngày càng xấu đi, càng tiểu khó hơn và có tình trạng đau nhiều ở vùng hạ vị.
Ông Hát có tiền sử tăng sinh tuyến tiền liệt và phẫu thuật nội soi tán sỏi bàng quang.
Sau thăm khám lâm sàng và cận lâm sàng, các bác sĩ chuyên khoa ngoại thận tiết niệu đã chẩn đoán.
Bệnh nhân có nhiều viên sỏi to trong bàng quang, kèm tăng sinh tuyến tiền liệt.
Bệnh nhân được hỗ trợ và chỉ định phẫu thuật.
Sau 60 phút, với phương pháp mổ hở lấy sỏi, các bác sĩ đã lấy ra 15 viên sỏi lớn nhỏ khỏi bàng quang.
Trong đó viên to nhất bằng quả trứng gà ta.
Sau phẫu thuật, ông Hát đang được chăm sóc sức khỏe và theo dõi tại bệnh viện.
Tình trạng sức khỏe hồi phục tốt và dự kiến xuất viện trong vài ngày tới.
Theo bác sĩ chuyên khoa 1 Tạ Hữu Nghĩa, phó khoa ngoại Bệnh viện Đa khoa Thanh Vũ.
Phụ trách phẫu thuật chính cho biết, tình trạng sỏi bàng quang là do sỏi từ trên thận rơi xuống bàng quang và lớn dần lên.
Tuy nhiên ở trường hợp này, nguyên nhân sỏi tạo lập là do tuyến tiền liệt to làm tắc nghẽn.
Ứ đọng nước tiểu và gây cản trở dòng tiểu.
Do đó, sau khi loại bỏ sỏi, phải điều trị triệt để tăng sinh tuyến tiền liệt.
Có nhiều nguyên nhân gây sỏi bàng quang, chủ yếu do hiện tượng ứ đọng nước tiểu trong bàng quang.
Hoặc sỏi từ đường tiết niệu di trú xuống.
Thông thường như chúng ta biết, bàng quang là cơ quan chứa nước tiểu do thận thải ra trước khi được bài tiết ra ngoài cơ thể qua niệu đạo.
Và cơ thể nếu có sỏi thì những viên sỏi lớn không được đào thải ra ngoài theo nước tiểu.
Chúng nằm tại bàng quang, lâu ngày tích tụ lớn dần do các cặn sỏi có sẵn trong bàng quang tiếp tục bám vào, gây nên các cơn đau khó chịu.
Người ta thường chia sỏi bàng quang làm hai loại.
Loại 1, sỏi bàng quang có tính chất địa phương.
Đây là sỏi của trẻ em nam ở các nước đang phát triển, chủ yếu là oxalat canxi.
Nguyên nhân gây sỏi bàng quang là do thức ăn thiếu chất đạm và tình trạng mất nước kéo dài.
Loại 2, sỏi bàng quang thứ phát hay gặp nhất do ứ đọng nước tiểu và nhiễm khuẩn trong các bệnh nam giới.
Ví dụ nam giới mắc bệnh biếu tuyến tiền liệt, hẹp niệu đạo, bàng quang thần kinh.
Đối với trường hợp ở nữ là do sa tử cung, túi thừa niệu đạo hoặc do dị vật bàng quang, biếu bàng quang.
Khi mắc sỏi bàng quang, người bệnh thường có biểu hiện đường tiểu dưới, tiểu ngắt quãng giữa dòng, bí tiểu, tiểu máu, nước tiểu cặn đục, sốt khi nhiễm trùng.
Tuy nhiên, trên thực tế có một số trường hợp không có triệu chứng.
Khi thăm khám, bác sĩ sẽ căn cứ vào tình trạng của người bệnh như biểu hiện đau buốt vùng hạ vị, tiểu gắt, mót tiểu thường xuyên, tiểu nhiều lần, mỗi lần chỉ được một ít, thỉnh thoảng bị tắc tiểu, có thể tiểu máu cuối bãi.
Và đặc biệt, ngay cả những người không có biểu hiện sỏi bàng quang cũng có thể dẫn đến những biến chứng như sỏi bàng quang gây rối loạn chức năng bàng quang mãn tính.
Nếu không được điều trị, sỏi bàng quang có thể gây ra các vấn đề tiết niệu dài hạn, chẳng hạn như tiểu đau hay đi tiểu thường xuyên.
Sỏi bàng quang gây nhiễm trùng đường tiểu, sỏi bàng quang và ung thư bàng quang.
Sỏi bàng quang tạo kích thích mãn tính vào thành bàng quang, làm tăng nguy cơ ung thư bàng quang.
Sỏi bàng quang là bệnh thường gặp của hệ tiết niệu.
Để hạn chế nguy cơ bị sỏi ở bàng quang, nên lưu ý uống đủ nước mỗi ngày, khoảng 1,5 đến 2 lít nước.
Nếu có thể uống nhiều hơn thì càng tốt, vì cơ thể được cung cấp đủ nước sẽ giúp đào thải liên tục các chất cặn bã, chất độc ra khỏi cơ thể, ngăn không hình thành sỏi.
Ngoài ra cần ăn nhiều thực phẩm giàu chất xơ như rau xanh, ngũ cốc nguyên hạt, đậu, ăn nhiều hoa quả tươi để bổ sung các vitamin, khoáng chất cho cơ thể.
Cần hạn chế ăn các loại thức ăn nhanh, đồ chiên rán vì chúng chứa nhiều muối và mỡ, ăn nhiều cá hơn thịt vì chúng chứa protein dễ tiêu.
Không nên ăn nội tạng động vật, nhất là gan, vì gan chứa nhiều purin, chất tạo sỏi.
Nam giới không sử dụng thuốc lá và các loại đồ uống có cồn, có ga. Khi có biểu hiện tiểu buốt, tiểu rắt, đau bụng, tiểu nhiều lần.
Hãy đến ngay các cơ sở y tế để được thăm khám và chẩn đoán kịp thời.
Theo bác sĩ Nghĩa, người dân cần uống đủ nước và tránh ngồi lâu để giảm nguy cơ tạo sỏi do ứ đọng.
Đặc biệt, nam giới trên 60 tuổi nên thường xuyên đi khám và tầm soát các vấn đề liên quan đến tăng sinh tuyến tiền liệt để phát hiện và điều trị sớm.
Từ đó tránh được các biến chứng có thể ảnh hưởng đến sức khỏe.